Vào tối nay, ngày 8 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế xác nhận kết quả dương tính với COVID-19 của một nữ du khách nước ngoài, 66 tuổi.
Cùng trên chuyến bay với bệnh nhân thứ 17. Đây là ca nhiễm thứ 30 tại Việt Nam.
Nữ bệnh nhân 66 tuổi này đến Huế vào lúc 17 h 15 phút ngày 6 tháng 3, trú tại một khách sạn trên đường Phạm Ngũ Lão, thành phố Huế.
Tối ngày 7 tháng 3, nữ bệnh nhân và người đồng hành đã được cách ly điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Khu vực khách sạn đã được phong tỏa cách ly để khử trùng từ ngày 7 tháng 3.
Tin ban đầu cho biết, sau khi đến Huế, bệnh nhân có xuống ăn tối ở ngoài khách sạn, sau đó về phòng nghỉ.
Ngoài ca dương tính này, Thừa Thiên Huế đang tiến hành cách ly tại khách sạn đối với 10 người, trong đó có 8 khách quốc tế, 2 khách nội địa.